Chủ tịch Quốc hội Thái Lan vào ngày hôm nay thông báo cơ quan lập pháp của quốc gia Đông Nam Á sẽ hoãn cuộc bỏ phiếu bầu thủ tướng, vốn được lên kế hoạch tổ chức trong ngày 4 tháng 8.
Quyết định trì hoãn nêu trên sẽ kéo dài tình trạng bế tắc chính trị ở Thái Lan kể từ cuộc tổng tuyển cử hồi tháng 5 vừa qua.
Trước đó, ngày 13 tháng 7, Quốc hội Thái Lan đã triệu tập phiên họp chung của Hạ viện và Thượng viện để bầu chọn thủ tướng mới.
Ông Pita Limjaroenrat, nhà lãnh đạo và là ứng cử viên duy nhất của Đảng Tiến bước, gọi tắt là MFP.
Đảng giành chiến thắng trong cuộc tổng tuyển cử ngày 14 tháng 5 với 151 ghế Hạ viện đã không giành đủ sự ủng hộ cần thiết để đắc cử thủ tướng.
Tiếp đó, trong ngày họp 19 tháng 7, sau nhiều giờ tranh cãi gay gắt, Quốc hội Thái Lan đã bỏ phiếu hủy bỏ việc tái đề cử ông Pita với đa số phiếu tán thành.
Với kết quả này, Liên minh 8 đảng do MFP đứng đầu.
Đã nhất trí để đảng Vì nước Thái, đảng thứ hai với 141 ghế Hạ viện và là một đối tác trong liên minh 8 đảng, dẫn dắt tiến trình thành lập chính phủ mới.
Đảng Pheu Thái có 3 ứng cử viên thủ tướng, trong đó ông Srettha Thavisin được dự đoán là người sẽ được đảng này giới thiệu để Quốc hội bầu chọn trong phiên họp.